Tuổi trẻ thành phố xung kích, sáng tạo xây dựng và bảo vệ Tổ quốc với nhiều hoạt động, tổ chức thi cắm trại, giao lưu văn hóa, văn nghệ, nói chuyện truyền thống, giao lưu giữa cựu chiến binh với đoàn viên thanh niên chuẩn bị nhập ngũ, vân vân.
Thông qua hội trại tòng quân, các chiến sĩ hiểu thêm về truyền thống bất khuất, anh hùng vẻ vang, tinh thần chiến đấu quật cường, không ngại gian khổ của quân đội nhân dân Việt Nam, bồi đắp lý tưởng cách mạng, bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới. Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lấy ý kiến phản biện xã hội về đề án thu hút chuyên gia, nhà khoa học và lao động sáng tạo trẻ về công tác ở các sở, ban, ngành, các khu công nghệ cao của thành phố giai đoạn 2018-2020. Ngoài mức
Án này là một trong 21 đề án nhằm thực hiện nghị quyết 54 của Quốc hội về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Xây dựng thói quen ứng xử văn hóa trong mỗi đội viên, thanh thiếu nhi khi tham gia giao thông là mục tiêu của hành trình cùng bạn đến trường an toàn năm 2018 do Ban An toàn giao thông thành phố Hồ Chí Minh phối hợp Thành đoàn thành phố phát động.
Hành trình cùng bạn đến trường an toàn năm 2018 sẽ triển khai tại 45 trường học, từ cấp mầm non, tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông trên địa bàn thành phố.
Qua những phần thi hỏi đáp, xây dựng nhiều trò chơi hấp dẫn, phù hợp với từng độ tuổi, chương trình trang bị cho học sinh kiến thức cơ bản về luật giao thông đường bộ, phổ biến những câu chuyện về ứng xử văn hóa khi tham gia giao thông và kỹ năng cơ bản về an toàn giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chấp thuận đề án tăng mức thu phí tạm dừng đỗ xe ô tô trên lòng đường, hè phố trên địa bàn thành phố do Sở Giao thông Vận tải trình.
Theo đó, cách tính mức phí là thu theo giờ thay vì theo lượt ngày đêm như hiện nay.
Cụ thể, đối với xe đến 9 chỗ và xe tải dưới 1,5 tấn khi dừng đổ ở khu vực quận 1, quận 3 và quận 5 phải trả giá giữ xe theo giờ đầu tiên là 25.000 đồng, đổ qua đêm là 150.000 đồng trên giờ.
Riêng khu vực hai quận 10 và 11, giá giữ xe là 20.000 đồng trên giờ đầu tiên và phí đậu xe qua đêm là 120.000 đồng trên giờ.
Phí sẽ tăng lũy tiến theo số giờ dừng, đỗ với mức cao nhất là 40.000 đồng trên giờ.
Mức phí của đề án hiện áp dụng cho hai nhóm là ô tô đến 7 chỗ, xe tải dưới 1,5 tấn và ô tô từ 10 chỗ, xe tải trên 1,5 tấn đến dưới 2,5 tấn.
Ủy ban nhân dân thành phố giao cho các sở ngành liên quan hoàn chỉnh dự thảo để trình kỳ họp Hội đồng nhân dân thành phố sắp tới.
Thưa quý vị, phát huy tinh thần tương thân tương ái.
Truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Trong những năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều hoạt động thiết thực để chăm lo đời sống vật chất cho người nghèo.
Điển hình hàng năm, các doanh nghiệp và các nhà hảo tâm đã chung tay cùng với chính quyền thành phố mua tặng hàng chục nghìn thẻ bảo hiểm y tế cho người nghèo và miễn giảm hàng trăm tỷ đồng tiền kinh phí điều trị.
Những tấm lòng của người dân thành phố đã góp phần thực hiện thành công cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Bên cạnh đó, một số bệnh viện còn có chính sách mua bảo hiểm y tế cho người nghèo.
Thông qua khám bệnh, hỗ trợ suất ăn miễn phí khi điều trị tại bệnh viện.
Quan tâm chăm lo sức khỏe cho bệnh nhân và các thành viên trong gia đình.
Sự quan tâm của các cấp chính quyền và các bệnh viện đã giúp cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Người già cả neo đơn được khám chữa bệnh.
Trong những năm qua, bảo hiểm y tế đã phát huy hiệu quả trong việc hỗ trợ chăm sóc.
Bảo vệ sức khỏe người dân, giúp họ bớt gánh nặng chi phí khám chữa bệnh.
Nhất là khi mắc phải những căn bệnh hiểm nghèo.
Dù nhà nước đang nỗ lực đẩy mạnh lộ trình bảo hiểm y tế toàn dân.
Nhưng với mức phí mua thẻ như hiện nay, vẫn có nhiều người nghèo không có điều kiện để mua được thẻ bảo hiểm y tế.
Để giảm bớt những khó khăn cho người nghèo, nhiều địa phương đã có cách làm hay, sáng tạo.
Để vận động các doanh nghiệp và người dân mua thẻ bảo hiểm y tế tặng cho người nghèo.
Điển hình như ở huyện Củ Chi, Hóc Môn, Bình Chánh, Cần Giờ, Nhà Bè, vân vân. Theo luật bảo hiểm y tế và cái chuẩn nghèo quốc gia thì thành phố không có người nghèo. Mà đối với chuẩn nghèo thuộc thành phố thì chúng tôi những hộ mà gia đình mà có cái thu nhập dưới 21 triệu bình quân một năm á, cho mỗi một người á, thì thuộc về cái chuẩn nghèo của thành phố. Và